Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mua bán và vận chuyển 1,1 kg ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng Trương Duy Giáp trú tại tỉnh Nam Định và Bùi Hữu Điều trú tại tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ra quyết định khởi tố.
Khoảng 13 h ngày 2 tháng 11, trên quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Tự Tân, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Trương Duy Giáp đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét trên người và nơi ở của đối tượng, thu giữ 1,1 kg ma túy tổng hợp.
Một cân điện tử, 6 bình đựng khí N2O, 3 điện thoại di động.
Tại cơ quan điều tra, Giáp khai nhận mua và vận chuyển số ma túy trên để bán cho một số quán bar karaoke.
Trên địa bàn các tỉnh Ninh Bình, Nam Định và Thái Bình.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an bắt giữ Bùi Hữu Điều, thu giữ hai túi ketamin, 8 viên ma túy tổng hợp.
Và một số tăng vật có liên quan.
Được biết, Trương Duy Giáp là đối tượng đã từng có 3 tiền án về các tội cướp tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Công an huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa chuyển hồ sơ và đối tượng Nguyễn Hồng Dũng, 26 tuổi.
Trú tại xã Ea Ninh, huyện Chư Quynh.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng 15 h 30 phút ngày 19 tháng 9.
Do bức xúc về việc bị đánh trước đó.
Nên Dũng đã nảy sinh ý định đi tìm anh Nguyễn Quang Thành Tài, chú cùng xã để trả thù.
Dũng vào bếp lấy một con dao rồi điều khiển xe máy đi đến quán internet tại thôn 22, xã Ea Ninh để tìm anh Tài.
Thấy anh Tài, Dũng chém nhiều nhát vào đầu, tay và ngực của anh Tài.
Anh Tài được đưa đến bệnh viện để cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Nhưng tỷ lệ thương tật là 29.
Sau khi gây án, Dũng đã đến công an xã Ea Ninh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 9 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào lúc 12 h 30 phút ngày 29 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra và bắt quả tang các đối tượng trên.
Đang tham gia đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Nhà Thờ, xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, thu giữ ba hột xí ngầu.
Tiền trên chiếu bạc là 1.700.000 đồng.
Kiểm tra xung quanh và trên người các đối tượng là trên 40 triệu đồng và ba xe mô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mỗi ván đặt cược từ 20.000 đồng đến 500.000 đồng.
Vụ việc đang được công an huyện Tam Bình tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Thời gian vừa qua xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản tại các tự viện.
Đối tượng gây án lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác.
Nhất là trong thời điểm mưa bão, phản ánh tại tỉnh Bình Định.
Cách nay hơn một tháng, chùa Gia Khánh ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Bị kẻ trộm đột nhập trộm số tiền 222 triệu đồng.
Mặc dù chùa có gắn nhiều camera an ninh.
Nhưng kẻ gian đã theo dõi quy luật hoạt động của chùa.
Và chọn thời điểm các tu sĩ tập trung hành lễ trên chánh điện để gây án.
Tối hôm đó tôi tụng kinh xuống thấy mất tiền, cậy cửa.
Cho nên điện.
Đệ tử cũng mất là 222 triệu.
Vài ngày sau khi xảy ra sự việc trên, công an huyện Tuy Phước đã làm rõ thủ phạm.
Là Nguyễn Quang Hải, 38 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng này đã có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chủ yếu là trộm ở các cơ sở thờ tự.
Tôi lên cái lầu 1 và đẩy cửa từ dưới lên rồi cái cửa cũng bung ra rồi tôi đẩy vô.
Tôi lấy thấy cái tiền ở trên đó, trên giường là một việc bị thương nhỏ.
Mở cái hộc tủ ra là tôi thấy bốn bị thư tiền.
Tình trạng mất trộm tài sản tại các chùa, tự viện trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Từng xảy ra khá nhiều không chỉ ở vùng quê mà cả trong khu vực nội thành.
Có thời điểm chỉ trong một tháng, chùa Tâm Ấn ở thành phố Quy Nhơn.
Hai lần bị kẻ gian đột nhập lấy trộm tiền.
Mở camera phía trên chùa thì thấy có người vào vừa lúc đó luôn.
Thì thấy đang lom khom lom khom đi vào rất là hiên ngang giữa ban ngày luôn vậy.
Bưng cái thùng ra vào tự nhiên lắm chú.
Lúc đó thì có người lên với lại là có đoàn hành hương vào thăm chùa.
Cho nên là chú ăn trộm sợ nên bỏ chạy.
Thủ phạm vụ trộm chùa Tâm Ấn đã bị bắt giữ khi tiếp tục lẻn vào chùa Lộc Uyển, thành phố Quy Nhơn.
Đó là Nguyễn Ngọc Cảnh, chú tại thị xã Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cơ quan điều tra làm rõ Cảnh còn là thủ phạm của nhiều vụ trộm khác.
Tại các cơ sở thờ tự trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Theo Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Định.
Nếu như trước đây, kẻ gian vào chùa thường nhằm vào những pho tượng cổ hoặc tượng bằng đồng.
Thì nay đối tượng chủ yếu cậy cửa phòng trộm tiền, trộm xe máy.
Và cái thời gian thì vào để lấy cắp các thủ xương đó là bất định.
Có thể là buổi trưa hoặc là buổi tối khuya hay là các chùa.
Thì nếu có điều kiện chúng ta nên trang bị các loại camera.
Để giúp cho ban an ninh khi mà có chuyện ta xử lý tốt hơn.
Khi trường hợp mà.
Nếu chúng ta phát hiện các đối tượng đó vào.
Thì tốt nhất chúng ta nên phối hợp nhiều người.
Để chúng ta tìm cách ngăn cản.
Nếu như chúng ta ở một mình thì nên điện thoại báo các cơ quan.
Nhất là bên an ninh, công an để giúp mình.
Các tự viện thường có khuôn viên rộng, không gian thoáng đãng.
Tường rào cổng ngõ không quá chú trọng đến việc ngăn chặn kẻ gian.
Lúc hành lễ đông người hay trong đêm khuya vắng.
Đều là thời điểm mà kẻ gian có thể lợi dụng trà trộn.
Đột nhập trộm cắp.
Từ thực tế trên cho thấy.
Việc chủ động ngăn ngừa là hết sức cần thiết.
Nhất là trong thời điểm mưa bão.
Không chỉ để bảo vệ an toàn tài sản.
Mà còn gìn giữ sự tôn nghiêm nơi cửa thiền.
Hôm nay, Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có thông tin bước đầu về vụ tai nạn thảm khốc.
Khiến hai người chết, 13 người bị thương.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh vào tối ngày hôm qua.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do.
Tài xế Nguyễn Hà Tấn Thiện điều khiển xe ô tô khách.
Đi không đúng làn đường quy định.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng xác định.
Lái xe không vi phạm nồng độ cồn.
Và đang xét nghiệm về ma túy theo quy định.
Trước đó vào khoảng 22 h 40 phút ngày 9 tháng 11.
Tại km số 17 + 500 đoạn đường thông tạm thời.
Của bên Cam Lộ, La Sơn, quốc lộ 1, đường Tránh Huế.
Đoạn tuyến đã bàn giao cho Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận xã Hương Thọ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô tải và xe khách.
Hậu quả khiến hai nạn nhân tử vong tại chỗ.
mười ba người khác bị thương
Được đưa vào Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Cả hai phương tiện đều hư hỏng nặng.
Sáng cùng ngày, ông Hoàng Hải Minh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên các nạn nhân.
Đồng thời hỗ trợ 5 triệu đồng một người tử vong.
Và 2 triệu đồng một người bị thương.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết.
Đơn vị đã chỉ đạo đồn biên phòng Ròn.
Điều động lực lượng phương tiện hỗ trợ.
Trục vớt tàu QB 93655 TS.
Bị đâm chìm trên cửa sông Ròn.
Theo đó, vào lúc 5 giờ sáng nay.
Đồn biên phòng Ròn tiếp nhận tin báo.
Của anh Cao Xuân Dũng.
Ở thôn Trung Vũ, xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch.
Về việc tàu cá của mình đang neo đậu.
Trên khu vực sông Ròn để chuẩn bị xuất bến.
Đi biển đánh bắt hải sản.
Thì bị tàu cá QB 93902 ts.
Do ông Nguyễn Ngọc Dũng làm thuyền trưởng.
Và chủ tàu ở thôn Đông Cảng, xã Cảnh Dương.
Đang chạy trên sông đâm chìm.
Không có thiệt hại về người, chưa xác định thiệt hại về tài sản.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình.
Đã chỉ đạo đồn biên phòng Ròn lập biên bản vụ việc.
Xác định rõ nguyên nhân.
Đồng thời cử lực lượng và phương tiện đến hiện trường hỗ trợ.
Phối hợp với gia đình và chính quyền địa phương.
Tiến hành trục vớt tàu.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh.
Sẽ chuyển đến quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
ạ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên.
Sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2.
Xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội in phát hành.
Mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Hà.
Sinh năm 1958.
Hộ khẩu thường trú tại số 1/14/89 Tôn Đức Thắng.
Phường Trần Nguyên Hãn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m67 và có vết sẹo to vùng cổ.
Và đối tượng Trần Như Sang.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường 1, thị xã.
Xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện